Chiều ngày 25 tháng 4, tại Hà Nội, đồng chí Trương Hòa Bình, Ủy viên Bộ Chính trị, Phó Thủ tướng Thường trực Chính phủ.
Đã đến dự và phát biểu chỉ đạo tại hội nghị sơ kết một năm thực hiện quyết định số 05/2018 ngày 23 tháng 1 năm 2018.
Của Thủ tướng Chính phủ, quy định chức năng, nhiệm vụ, quyền hạn và cơ cấu tổ chức của Học viện Hành chính Quốc gia.
Phát biểu tại hội nghị, Phó Thủ tướng Thường trực Chính phủ Trương Hòa Bình đề nghị Học viện Hành chính Quốc gia.
Tiếp tục triển khai có hiệu quả quyết định của Thủ tướng Chính phủ, chủ động nghiên cứu sâu hơn, toàn diện các quy định.
Đề xuất chiến lược phát triển của học viện với nhiệm vụ đào tạo, bồi dưỡng cán bộ, công chức, viên chức.
Và đào tạo nguồn nhân lực chất lượng cao về hành chính công, chính sách công, quản trị công.
Học viện cần xác định tầm nhìn 10 năm, 20 năm và xa hơn nữa, phải có khát vọng vươn lên.
Phải trở thành một trung tâm đào tạo, bồi dưỡng cán bộ lãnh đạo quản lý ngang tầm khu vực Đông Nam Á và châu Á Thái Bình Dương.